Thưa quý vị, nhằm kích cầu du lịch sau những chuỗi ngày dài ngưng trệ vì dịch COVID-19.
Nhiều công ty du lịch đã tung ra các tour giá rẻ, kèm theo đó là những lời chào mời hấp dẫn về điểm đến.
Cũng như các dịch vụ kèm theo.
Chính điều này đã đánh vào tâm lý của người tiêu dùng, giúp cho thị trường du lịch nội địa trở nên nóng hơn bao giờ hết.
Vậy du lịch mùa giảm giá nên hay không? Mời quý vị theo dõi phóng sự sau đây. Đến thời điểm hiện tại, toàn bộ các thành phố du lịch của Việt Nam đều đã mở cửa đón khách du lịch nội địa.
Công ty đã nắm bắt cơ hội chuyển mình với những chính sách kích cầu hấp dẫn, giảm giá nhiều sản phẩm dịch vụ kết hợp với các chương trình chăm sóc du khách. Chính phủ cũng như là nhân dân các công ty du lịch cùng chung tay cùng kích cầu thì tất cả các cái nhà cung ứng đều hỗ trợ giảm giá và họ đảm bảo các cái chất lượng không thay đổi. Đấy là một cái điều mà người dân Việt Nam mình đang được hưởng rất là tốt các cái dịch vụ chất lượng.
Công ty du lịch của chúng tôi thì cũng đã set up được một số các cái sản phẩm rất hấp dẫn nhưng mà chất lượng rất là đảm bảo.
Ví dụ như là các cái tour như đi Hạ Long ngủ tàu trên tàu, rồi các cái tour như là Phú Quốc, Nha Trang.
Chúng tôi triển khai các gói kích cầu du lịch kết hợp cùng với các hãng hàng không.
Các đối tác để đưa ra được các chính sách tốt nhất đến với khách hàng.
Cụ thể là chúng tôi có triển khai những gói phù hợp với cái xu thế hiện nay.
Đầu tiên là cái gói mà có cái xu thế năm nay đi du lịch là theo các nhóm nhỏ.
Các cái dịch vụ Free hoặc là các cái gói combo.
Ngoài ra thì các chương trình du lịch trọn gói cũng được giảm sâu đến 30.
Đây là những cái chương trình tốt nhất mà chúng tôi có thể đưa lại đến cho khách hàng trong cái dịp này.
Trong dịp này, khách hàng sẽ được thỏa sức lựa chọn các gói tour giá rẻ.
Phù hợp với gia đình để có thời gian nghỉ dưỡng tham quan một cách thoải mái nhất.
Tuy nhiên, không phải lúc nào khách hàng bỏ tiền ra mua dịch vụ cũng trở thành thượng đế.
Bởi nếu không cẩn thận, chúng ta sẽ mắc phải bẫy lừa từ các công ty lữ hành.
Cũng có đi một vài tour nhưng mà cũng không được ưng ý lắm như là quảng cáo.
Quảng cáo thì như vậy đấy nhưng mà mình đi thì nó không được như ý.
Ở đó cũng tồn tại một số kiểu bất cập không hài lòng.
Ví dụ như là giá vé gửi xe, dịch vụ ăn uống đấy thì cũng khá là đa dạng.
Cũng đặc trưng ở đấy nhưng mà về giá cả thì đắt ạ.
Kích cầu du lịch nội địa chỉ là một trong những yếu tố của kích cầu du lịch nói chung.
Bao gồm cả kích cầu tiêu dùng, kích cầu mua sắm và kích cầu ẩm thực.
Vì vậy, rất cần có sự tham gia kích cầu tổng hợp từ các địa phương.
Thì việc hợp tác giữa du lịch và các doanh nghiệp lĩnh vực khác như thương mại, dịch vụ mới thực sự hiệu quả.
Việc giảm giá tour du lịch đã cho thấy hiệu quả nhất định để thu hút khách.
Tuy nhiên, không phải công ty lữ hành nào cũng bảo đảm cho khách hàng của mình có được dịch vụ tốt nhất.
Dẫn đến mất niềm tin nơi khách hàng.
Muốn kích cầu tốt, trước tiên doanh nghiệp phải nỗ lực.
Ban ngành liên quan nên hỗ trợ miễn giảm thuế để tạo cho doanh nghiệp thực hiện các gói kích cầu, giảm giá.
Nhưng không được giảm chất lượng và làm mới các sản phẩm du lịch.
Trước băn khoăn về việc kích cầu có đồng nghĩa với giảm giá.
Nhiều ý kiến cho rằng kích cầu không có nghĩa là giá rẻ, mà để có nhiều sản phẩm tốt hơn cho khách đi du lịch.
Nguyên tắc khi triển khai, đó là đặt yếu tố bảo đảm an toàn cho du khách lên hàng đầu.
Sau đó là giảm giá nhưng không giảm chất lượng dịch vụ và giữ giá nhưng tăng thêm dịch vụ cho du khách. Khách hàng phải là người sử dụng dịch vụ thông minh. Đấy, bởi vì sao? Bởi vì coi như là khi coi như có một gói sản phẩm dịch vụ rất hoành tráng ra, nhưng cái bao gồm trong chương trình là cái gì? Đấy, thì khách hàng chắc chắn coi như là phải nên lưu tâm. Đấy là cái vấn đề coi như mình đang mua dịch vụ gì. Đấy, và cái hưởng của mình trong chương trình tour đó là cái gì? Đấy, từ vấn đề coi như khách hàng trở thành những khách.
Tuy nhiên, một số địa phương vẫn lúng túng, không biết kích cầu như thế nào, do đó rất cần được hỗ trợ về công cụ.
Trong đó vai trò của cơ quan quản lý là tạo ra môi trường kích cầu tốt, công bằng cho tất cả các địa phương.
Cũng nên thống nhất một mức giảm giá giữa các địa phương, bởi tỉnh nào có lợi thế về điểm đến.
Danh lam thắng cảnh, giảm giá sâu, truyền thông tốt thì sẽ được lợi, còn các địa phương yếu thế thì sẽ bị lỡ cơ hội.
Đối với việc trục lợi với các cái tour du lịch giá rẻ thì theo tôi thì điều đấy là không nên.
Vì nó thực sự là ảnh hưởng đến điểm đến, đến chính những cái điểm đến du lịch đấy.
Tôi cũng đã làm việc với lại thanh tra bộ và đồng thời để có những cái chỉ đạo để xử lý, kêu gọi thống nhất của các đơn vị doanh nghiệp tham gia kích cầu, cố gắng để giữ chất lượng.
Du lịch Việt Nam đang trải qua giai đoạn khó khăn do dịch covid mười chín.
mười chín, việc các doanh nghiệp du lịch tập trung khai thác thị trường nội địa cũng như tạo ra các sản phẩm du lịch đa dạng, bảo đảm chất lượng, phục vụ an toàn.
Sẽ tạo cơ hội để ngành công nghiệp không khói hồi phục.